Sau hơn 20 ngày chìm trong biển nước, đến nay vùng ngập úng Chương Mỹ cơ bản nước đã rút.
Cùng với việc nước rút thì công tác vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh đã được ngành chức năng và mọi người dân ở đây ráo riết thực hiện.
Phóng sự sau đây được ghi nhận ngay tại vùng trọng điểm xảy ra úng lụt của huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi nước rút, chúng tôi đã có mặt tại ngôi nhà của gia đình cựu chiến binh Phùng Văn Khương, thôn Nhân Lý, xã Nam Phương Tiến.
Một trong những ngôi nhà mà chỉ 2 ngày trước còn chìm sâu dưới làn nước lụt. Trong cái lũ lụt vừa rồi thì gia đình tôi là nhà là tôi nội ở ngoài bậc khỏe nên một đầu với đến nơi. Trong nhà thì nội còn ngập hàng, trong nêm nhà nó ngập cạn ra đến đâu là chúng tôi phải xuống nước cọ cọ kiệt đi xong nó cạn cái thì lại phải cọ lần thứ hai là phun nước sạch.
Cũng như gia đình ông Khương, công tác vệ sinh môi trường phòng chống dịch bệnh cũng được toàn thể người dân.
Chính quyền địa phương tại vùng lụt Chương Mỹ nghiêm túc thực hiện.
Với phương châm nước rút đến đâu, vệ sinh môi trường tẩy uế khử trùng ngay đến đó.
Gia đình tôi là ngập hết 19 hôm, mà ngày hôm nay là mới nước rút ra mảnh khỏi nhà thôi mà đường đi vẫn chưa đi lại được.
Mình phải làm những cái việc gì để đảm bảo vệ sinh môi trường phòng chống dịch bệnh ạ?
Mình phải nước đến đâu phải cạn, phải cọ rửa sạch sẽ đến đấy.
Vệ sinh luôn, không để lâu.
Theo nước của nó là mình đến đâu mình cọ luôn lên đấy.
Xã Lam Phương Tiến chúng tôi là ngập là 831 hộ.
Hiện nay chúng tôi đã phun được, nếu như phun ngày hôm nay là chúng tôi xong là được 780 hộ.
Và còn có 50 hộ, 51 hộ nữa là chúng tôi chưa phun được.
Vì vẫn còn đang có nước.
Sân ở nhà.
Trong lụt thì là chúng tôi tuyên truyền cho tất cả nhân dân, bà con là biết cách hướng dẫn khử khuẩn Cloramin B.
Khử khuẩn nguồn nước để sử dụng trong sinh hoạt.
Và tuyên truyền về các bệnh tật phòng chống như là rắn cắn, đuối nước, điện giật.
Sau khi nước rút này thì chúng tôi tiến hành công tác là tổng vệ sinh môi trường.
Trước khi xuống Nam Hưng Tiến thì tôi cũng đã xuống xã Tân Tiến.
Tất cả ở đây thì được chính quyền và các lực lượng đã hết sức là tập trung.
Nước rút đến đâu xử lý môi trường ngay đến đấy.
Tất cả rác thu gom lại thì được các công ty môi trường đã chuyển đi nơi khác.
Sau đó thì là rửa sạch rắc vôi bột rồi khử khuẩn nguồn nước.
Thế và y tế chúng tôi tập trung vào cái việc là khử khuẩn cũng như là diệt côn trùng.
Và đến giờ phút này thì cũng không có trường hợp nào bệnh dịch xảy ra ở vùng này.
Đây là cái điều rất là đáng vui mừng.
Cùng với việc tích cực vào cuộc của các ngành y tế và chính quyền.
Ban ngành các cấp.
Thì ý thức bảo đảm vệ sinh môi trường.
Đã và đang được người dân nơi đây thực hiện một cách chủ động và nghiêm túc.
Đây chính là giải pháp hữu hiệu nhất nhằm ngăn chặn được các dịch bệnh.
Có nguy cơ bùng phát sau nhiều ngày dài ngập lụt tại Chương Mỹ.